Tại buổi làm việc diễn ra vào sáng nay với tỉnh Vĩnh Phúc về công tác cải cách hành chính và chính sách dân tộc.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ đã đề nghị tỉnh tiếp tục thực hiện tốt công tác kiểm soát thủ tục hành chính.
Tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu.
Thời gian qua, tỉnh Vĩnh Phúc đã có nhiều sáng kiến giải pháp về cải cách thủ tục hành chính.
Như áp dụng phần mềm Zalo trong việc tra cứu, thông báo tình trạng giải quyết và kết quả giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính của người dân, doanh nghiệp.
Đồng thời tăng cường triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong xử lý văn bản, hồ sơ công việc, ứng dụng chữ ký số cá nhân.
Bảo đảm cấp sở ngành đạt tỷ lệ xử lý văn bản hồ sơ công việc trên môi trường mạng đạt tối thiểu 60%.
Và tỷ lệ các phòng ban và tương đương thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện đạt 30%.
Cung cấp ít nhất 30% số dịch vụ công trực tuyến thuộc thẩm quyền ở cấp độ 4.